các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và cơ quan chức năng không có căn cứ để xử lý bị cáo. Viện Kiểm sát tổng hợp các nội dung bào chữa thành các nhóm vấn đề: đánh giá thiệt hại, áp dụng pháp luật về khởi tố hành vi của các bị cáo, việc bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, không thừa nhận hành vi phạm tội, vấn đề liên quan số liệu tài sản đảm bảo, nhóm vấn đề liên quan.
Nhóm vấn đề liên quan hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của bị cáo Nguyễn Cao Trí.
Và hành vi chiếm đoạt tiền cho vay của bị cáo Chu Lập Cơ.
Nhóm vấn đề áp dụng tăng nặng, giảm nhẹ trách nhiệm hình sự đối với các bị cáo.
Để xác định vì sao bị cáo Trương Mỹ Lan có quyền hạn quyết định, điều hành, chi phối mọi hoạt động của SCB.
Trong đó có cả hoạt động cho vay, viện kiểm sát dẫn chứng nhiều tài liệu.
Viện kiểm sát chứng minh bị cáo Lan thâu tóm, sở hữu tới 91,5% vốn điều lệ của SCB.
Viện kiểm sát cho biết, tại bảng kê biến động cổ đông do bị cáo Tạ Chiêu Trung lập, ghi nhận thời điểm 5 tháng 6 năm 2023.
Và lời khai của bị cáo Tạ Chiêu Trung đều thể hiện bị cáo Trương Mỹ Lan giao cho Tạ Chiêu Trung theo dõi cổ phần SCB.
Do bị cáo Lan sở hữu từ thời điểm hợp nhất cho đến trước khi khởi tố vụ án.
Trong đó mọi biến động của SCB đều theo ý của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Bao gồm cổ phần của công ty Việt Vĩnh Phú và cổ phần đứng tên năm cổ đông là công ty nước ngoài.
Từ sau khi SCB hợp nhất vào năm 2012, số cổ phần tại SCB mà bị cáo Tạ Chiêu Trung theo dõi là 85.
Đến tháng 10 năm 2022 là trên 91% do 27 pháp nhân cá nhân đứng tên.
Trong đó có cả năm cổ đông nước ngoài.
Việc mua thêm cổ phần SCB là do bị cáo Trương Mỹ Lan chỉ đạo, lấy tiền từ bị cáo Trương Mỹ Lan và Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cạnh đó, ngày 22 tháng 12 năm 2022, Phó Tổng Giám đốc và Phó Tổng Giám đốc Hành chính Nhân sự của Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Đã giao nộp cho cơ quan điều tra 6 sổ chứng nhận hợp đồng bản gốc của công ty Việt Vĩnh Phú.
Và năm công ty nước ngoài tìm thấy trong phòng làm việc của bà Trương Mỹ Lan.
Tại trụ sở thuộc phường Cô Giang, quận 1, tp hcm.
Lời khai của các cá nhân đứng tên cổ phần tại SCB đều thể hiện đứng tên hộ bị cáo Trương Mỹ Lan.
Tại các biên bản hỏi cung, bị cáo Trương Mỹ Lan xác nhận.
Bị cáo vận động người thân bạn bè mua cổ phần ba ngân hàng từ trước khi sắp nhập để đạt tỷ lệ trên 65.
Sau sáp nhập, bị cáo tiếp tục nhờ người thân, bạn bè, pháp nhân đứng tên 85% cổ phần.
Sau đó tiếp tục thu mua cổ phần đến tháng 10 năm 2022.
Về nguồn tài chính của năm công ty nước ngoài sở hữu cổ phần mà bị cáo Lan khai là bạn của bị cáo.
Thì bị cáo không nêu được cụ thể danh tính.
Viện kiểm sát khẳng định năm pháp nhân này cũng là đứng tên hộ bị cáo Lan để đầu tư tài chính.
Ngoài ra còn rất nhiều tài liệu chứng cứ chứng minh bị cáo Trương Mỹ Lan nắm giữ cổ phần, giữ quyền cao nhất tại SCB.
Các luật sư của bị cáo Lan cho rằng hội đồng quản trị mới có quyền quyết định mọi hoạt động của SCB.
Trong khi bị cáo Lan không phải thành viên hội đồng quản trị.
Viện kiểm sát cho rằng nhận định này là không đúng quy định của luật doanh nghiệp.
Luật các tổ chức tín dụng, không đúng với các tài liệu chứng cứ đã được điều tra.
Thu thập khách quan trong hồ sơ vụ án, cũng như không phù hợp với kết quả thẩm tra công khai tại tòa.
Viện kiểm sát dẫn chứng theo quy định, việc bầu thành viên hội đồng quản trị chỉ cần 51% trên tổng số biểu quyết của các cổ đông.
Cổ đông, nhóm cổ đông giữ trên 65% được đề cử đủ số thành viên hội đồng quản trị.
Về việc bị cáo Trương Mỹ Lan và một số luật sư cho rằng.
Việc quyết định hội đồng quản trị do Ngân hàng Nhà nước quyết định là chưa đúng quy định.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước chỉ xem xét chấp thuận danh sách của những người bổ nhiệm làm thành viên hội đồng quản trị.
Thành viên hội đồng thành viên, thành viên ban kiểm soát của tổ chức tín dụng chứ không ra quyết định bầu hay quyết định chấp nhận.
Từ phân tích trên, Viện Kiểm sát khẳng định bị cáo Trương Mỹ Lan không trực tiếp quản lý tài sản của SCB.
Nhưng thâu tóm, sở hữu, chi phối phần lớn cổ phần, chiếm tới trên 91% vốn điều lệ của SCB.
Mục đích để nắm quyền hạn đại hội đồng cổ đông, cơ quan có quyền quyết định cao nhất của ngân hàng SCB.
Từ đó bị cáo Trương Mỹ Lan quyết định bố trí nhân sự lãnh đạo chủ chốt của SCB.
Quyết định mọi hoạt động điều hành của SCB, cho vay, rút tiền để bị cáo sử dụng.
Kiểm sát viên đánh giá rằng bị cáo Trương Mỹ Lan nắm quyền hành đại hội đồng cổ đông, là chủ mưu, cầm đầu, chỉ huy các đối tượng có chức vụ tại SCB.
Bị cáo coi SCB như công cụ tài chính, nơi giữ tiền để bất cứ lúc nào cần dùng là rút.
Viện kiểm sát nhận định bị cáo Lan là chủ thể thực hiện hành vi phạm tội tham mô tài sản.
Theo viện kiểm sát, việc bị cáo và các luật sư đề nghị xem xét chứng minh 5 công ty nước ngoài chuyển tiền mua cổ phần của SCB.
Không thay đổi được việc chứng minh bị cáo Trương Mỹ Lan chi phối, quyết định đối với số cổ phần tại SCB.
Kiểm sát viên cũng nêu căn cứ thể hiện bị cáo Trương Mỹ Lan không chỉ quyết định cho các bị cáo giữ chức vụ chủ chốt.
Mà khi các bị cáo này nghỉ việc cũng phải báo cáo bị cáo Lan để sắp xếp vị trí khác.
Cũng theo Viện Kiểm sát, mặc dù bị cáo Trương Mỹ Lan không nhận tội, nhưng khi hỏi.
Về các nội dung, bị cáo trình bày rõ từng nhân sự được sắp xếp, bố trí tại thời điểm này, thậm chí còn nêu rõ lý do sắp xếp nhân sự.
Bị cáo thừa nhận thời điểm các cán bộ chủ chốt SCB xin nghỉ công tác đều thông qua bị cáo.
Như vậy có đủ tài liệu chứng cứ chứng minh bị cáo là người sắp xếp nhân sự chủ chốt tại SCB.
Đây là phương thức thủ đoạn để bị cáo sử dụng chiếm đoạt tiền của SCB.
Về các công ty ma liên quan vụ án, Viện Kiểm sát cho rằng lập luận của luật sư và bị cáo Lan cho rằng.
Vì người đứng tên các công ty này không phải bị cáo, không phải người nhà bị cáo.
Nên cáo buộc của viện kiểm sát là không có căn cứ.
Viện kiểm sát dẫn chứng toàn bộ công ty ma do các cá nhân thân tín của bị cáo Lan.
Trong đó có bị cáo Đặng Phương Hoài Tâm, phối hợp Nguyễn Phương Anh thành lập theo chỉ đạo của bị cáo Lan.
Càng về sau, số lượng công ty ngày càng nhiều nhưng không đáp ứng được yêu cầu rút tiền của bị cáo Trương Mỹ Lan và việc giải quỹ.
Do đó, bị cáo Lan tiếp tục sử dụng nhóm công ty có liên quan khác như nhóm công ty Đông Phương, nhóm công ty Tường Việt.
Viện kiểm sát đánh giá thủ đoạn của bị cáo Lan là chỉ đạo miệng.
Tất cả chỉ đạo trong chuỗi hành vi phạm tội đều không để lại bút tích.
Bị cáo không đứng tên khoản vay, tài sản công ty.
Nên bị cáo tin tưởng rằng hành vi phạm tội của bị cáo không thể bị phát hiện.
Và cơ quan chức năng không có căn cứ để xử lý bị cáo.
Chính vì vậy, bị cáo và luật sư đề nghị xác minh người đứng tên.
Số tài khoản người đứng tên công ty để chứng minh không liên quan bị cáo.
Toàn bộ hồ sơ tố tụng, lời khai của các đồng phạm.
Cũng như chính bị cáo Trương Mỹ Lan đã chứng minh các công ty ma được thành lập.
Theo chỉ đạo của bị cáo để phục vụ việc rút tiền của SCB.
Cũng trong phiên tòa ngày 1 tháng 4, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đánh giá.
Có đầy đủ cơ sở xác định bị cáo Trương Mỹ Lan nắm quyền điều hành của ngân hàng SCB.
Chỉ đạo điều hành cấp dưới để chiếm đoạt số tiền của ngân hàng SCB.
Cũng trong phiên tòa ngày 1 tháng 4, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đánh giá.
Có đầy đủ cơ sở xác định bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nắm quyền điều hành của ngân hàng SCB, chỉ đạo điều hành cấp dưới để chiếm đoạt tiền của ngân hàng SCB.
Theo viện kiểm sát, những ngày qua, phần lớn bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Song trong phần bào chữa, một số luật sư trong phần tranh luận chưa thật sự nghiêm túc.
Luận cứ đưa ra không bám sát diễn biến của phiên tòa, làm ảnh hưởng đến quyền lợi của các bị cáo.
Một số luật sư sử dụng từ ngữ mang tính nhận định thiếu căn cứ phần đánh giá của viện kiểm sát.
Tranh luận về hành vi phạm tội của bị cáo Trương Mỹ Lan, đại diện Viện Kiểm sát nhận định.
Dựa vào quan điểm của bị cáo và luật sư cho rằng.
Bị cáo Lan không có chức vụ quyền hạn tại SCB, không phải chủ thể của tội tham mô tài sản.
Chỉ có hội đồng quản trị ngân hàng SCB mới có quyền quyết định là chưa phù hợp với các quy định tại luật doanh nghiệp.
Luật các tổ chức tín dụng, không phù hợp với các chứng cứ trong hồ sơ và kết quả thẩm tra tại tòa.
Quá trình điều tra đã xác định rõ hành vi thâu tóm, sở hữu.
Chi phối hơn 91% cổ phần tại SCB. Lời khai và bản kê theo dõi tình hình biến động cổ đông của Tạ Chiêu Trung.
Cựu Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, bao gồm cả số cổ phần của năm pháp nhân nước ngoài.
Lời khai của những người đứng tên cổ phần, lời khai của nhân viên công ty Việt Vĩnh Phú.
Lời khai các cựu lãnh đạo SCB đã thể hiện rõ vấn đề này.
Kết quả điều tra xác định thiệt hại do hành vi bị cáo Trương Mỹ Lan gây ra là khoảng 677.000 tỷ đồng.
Phù hợp với hệ thống hạch toán trên hệ thống phần mềm SCB, lời khai các bị cáo khác, đơn vị kiểm toán độc lập.
Trong phiên tòa, một số luật sư cho rằng cần trưng cầu định giá tài sản trong tố tụng hình sự để xác định thiệt hại vụ án.
Theo Viện Kiểm sát, trong vụ án này, cơ quan tiến hành tố tụng không áp dụng biện pháp định giá.
Mà áp dụng biện pháp thu thập chứng cứ khác để định giá tài sản.
Kết quả điều tra đã xác định thiệt hại là khoảng 677.000 tỷ đồng, là phù hợp với hồ sơ tín dụng, hồ sơ sổ sách SCB.
Phù hợp với lời khai và kết quả kiểm toán độc lập.
Đại diện Viện Kiểm sát cho biết thêm, cơ quan tố tụng đã áp dụng tổng dư nợ.
Trừ đi giá trị các tài sản đảm bảo là đã áp dụng nguyên tắc có lợi cho các bị cáo.
Đề nghị hội đồng xét xử xem xét quan điểm nêu trên của viện kiểm sát.
Ngoài ra, trong vụ án này, bị cáo Trương Mỹ Lan đã lợi dụng SCB để không phải trả lãi và gốc.
Đến nay, SCB phải sử dụng những khoản vay đặc biệt của ngân hàng nhà nước để trả cho người dân.
Scb phải gánh chịu những khoản nợ đặc biệt và trả lãi cho ngân hàng nhà nước.
Nên xác định các khoản lãi, phí là thiệt hại của SCB là hợp lý.
Bắt đầu phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát cho biết.
Trong quá trình giám sát, giải quyết vụ án, luôn tuân thủ nguyên tắc suy đoán vô tội.
Nguyên tắc tôn trọng sự thật khách quan của vụ án.
Đại diện Viện Kiểm sát cho biết.
Chúng tôi trân trọng tất cả quan điểm, bài bào chữa, chứng cứ của các luật sư bào chữa cho các bị cáo.
Và sự thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải của các bị cáo trong những ngày xét xử vừa qua.
Về vấn đề đánh giá hậu quả thiệt hại của vụ án.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, hành vi phạm tội của Trương Mỹ Lan thực hiện xuyên suốt từ năm 2010.
Bản chất Trương Mỹ Lan coi SCB như một công cụ tài chính, như một nơi giữ tiền.
Bất cứ lúc nào cần tiền thì Trương Mỹ Lan chỉ đạo các bị cáo khác rút tiền ra khỏi SCB.
Việc đưa tài sản đảm bảo cho các khoản vay chỉ là phương thức thủ đoạn phạm tội.
Các tài sản này có thể rút ra, thay thế bằng tài sản khác không đủ điều kiện pháp lý.
Dẫn đến các khoản vay không có khả năng thu hồi vốn.
Quan điểm của luật sư cho rằng.
Việc định giá, xác định thiệt hại của vụ án phải thông qua hội đồng định giá trong tố tụng hình sự.
Tuy nhiên, ngoài việc định giá để xác định thiệt hại thông qua hội đồng định giá.
Thì cơ quan tố tụng có thể áp dụng các biện pháp thu thập chứng cứ khác để xác định thiệt hại của vụ án.
Và trong vụ án này, cơ quan tiến hành tố tụng đã áp dụng các biện pháp khác để xác định hậu quả của vụ án.
Mà không cần thông qua hội đồng định giá.
Trong vụ án này, Viện Kiểm sát không căn cứ vào kết luận định giá của công ty Hoàng Quân để xác định thiệt hại.
Mà áp dụng các biện pháp điều tra khác để xác định thiệt hại của vụ án.
Viện Kiểm sát đã áp dụng cách tính tổng dư nợ.
Trừ đi giá trị các tài sản đảm bảo theo quy định của công ty Hoàng Quân là đã áp dụng nguyên tắc có lợi cho các bị cáo.
Cách tính thiệt hại lấy tổng dư nợ trừ đi giá trị tài sản đảm bảo.
Viện Kiểm sát cho biết, việc xác định này chỉ áp dụng đối với các vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng thông thường.
Tuy nhiên, trong vụ án này, bản chất của Trương Mỹ Lan là chiếm đoạt tài sản.
Đưa các tài sản đảm bảo vào thế chấp nhưng không đăng ký giao dịch bảo đảm.
Hoán đổi nhiều tài sản không đủ điều kiện pháp lý.
Nên Viện Kiểm sát không xác định hậu quả của vụ án theo cách tính trên.
Đối với quan điểm cho rằng việc SCB bán nợ cho công ty VAMC là được Ngân hàng Nhà nước cho phép.
Nhưng vẫn quy kết dư nợ đã bán cho VAMC vào hậu quả của vụ án.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, dù pháp luật cho phép các tổ chức tín dụng được quyền áp dụng các biện pháp bán nợ.
Cấn trừ nợ để xử lý nợ xấu.
Nhưng trong vụ án này, các bị cáo dùng biện pháp bán nợ.
Cấn trừ nợ.
Đây là thủ đoạn, phương thức để che giấu nợ xấu.
Che giấu hành vi phạm tội để chiếm đoạt tiền rút ra từ SCB.
Nên các bị cáo vẫn phải có trách nhiệm đối với các khoản nợ này.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, mặc dù hành vi của Trương Mỹ Lan là xuyên suốt trong một thời gian dài.
Với cùng phương thức thủ đoạn, nhưng viện kiểm sát truy tố về hai tội danh khác nhau.
Vì trong giai đoạn từ năm 2012 đến năm 2018.
Hành vi phạm tội của Trương Mỹ.
Lan và đồng phạm thỏa mãn cấu thành tội vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, Bộ luật hình sự năm 1999.
Đến giai đoạn năm 2018 trở về sau, lúc này Bộ luật hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017 có hiệu lực.
Đồng thời căn cứ vào các văn bản hướng dẫn thi hành.
Thì trong giai đoạn này, hành vi của Trương Mỹ Lan đã đủ yếu tố để cấu thành tội tham ô tài sản.
Do đó, Viện Kiểm sát truy tố về hai tội danh là có căn cứ.
Những bị cáo có chức vụ quyền hạn.
Trong SCB là những bị cáo thân cận và giúp sức tích cực cho Trương Mỹ Lan.
Chiếm đoạt tài sản, xuất tiền ra khỏi SCB.
Nên Viện Kiểm sát truy tố các bị cáo này về tội tham ô tài sản.
Các bị cáo cấp dưới là người làm công ăn lương.
Làm theo chỉ đạo của cấp trên, không quyết định được các vấn đề.
Nên Viện Kiểm sát không xác định là đồng phạm với Trương Mỹ Lan về tội tham ô tài sản.
Mà truy tố các bị cáo này về tội vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, Bộ luật hình sự năm 1995.
Đối với quan điểm các luật sư cho rằng.
Bị cáo Trương Mỹ Lan không nắm giữ chức vụ.
Không có quyền quyết định hoạt động của SCB.
Nên không phải là chủ thể của tội tham ô tài sản.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng.
Quan điểm này của các luật sư không đúng với luật doanh nghiệp.
Luật các tổ chức tín dụng.
và không phù hợp với các tình tiết khách quan, chứng cứ có trong vụ án.
Tuy Trương Mỹ Lan không phải là thành viên hội đồng quản trị SCB.
Không có quyền quyết định trong SCB.
Nhưng tài liệu chứng cứ trong vụ án.
Và kết quả thẩm vấn của các bị cáo khác đều xác định.
Lan là chủ thực sự.
Có quyền quyết định điều hành chi phối toàn bộ hoạt động của SCB.
Hồ sơ có trong vụ án đã thể hiện rất rõ.
Trương Mỹ Lan đã sở hữu trên 91% vốn điều lệ của SCB.
Từ đó điều hành mọi hoạt động của SCB.
Rất nhiều người làm việc với cơ quan điều tra đều nói rằng.
Đứng tên mua cổ phần giúp Trương Mỹ Lan.
Ngay chính Trương Mỹ Lan cũng xác nhận.
Đã nhờ người thân, bạn bè mua cổ phần của SCB.
Đối với việc bị cáo Trương Mỹ Lan.
Và luật sư cho rằng không sử dụng quyền hạn.
Để sắp xếp, bố trí nhân sự chủ chốt tại SCB.
Nhưng các tài liệu thể hiện Trương Mỹ Lan.
Chính là người bố trí sắp xếp nhân sự.
Và đây là thủ đoạn, phương thức phạm tội.
Để Trương Mỹ Lan trong quá trình rút tiền ra khỏi SCB.
Cạnh đó, lời khai của các bị cáo chủ chốt tại SCB.
Như Võ Tấn Hoàng Văn, Trương Khánh Hoàng.
Đều thể hiện khi được bổ nhiệm đến lúc xin nghỉ.
Đều phải thông qua Trương Mỹ Lan.
Cạnh đó, trong quá trình điều tra và xét xử.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cũng nhớ rất rõ từng nhân.
Lý do của việc sắp xếp từng nhân sự chủ chốt trong SCB.
Trước đó trong phần luận tội.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đưa ra nhận định tại tòa.
Bị cáo Trương Mỹ Lan không tỏ ra ăn năn hối lỗi.
Khai báo quanh co, không thừa nhận hành vi phạm tội.
Do đó, cần nghiêm trị đối với bị cáo này.
Cần loại bỏ bị cáo ra khỏi xã hội.
Đồng thời đề nghị mức án cao nhất là tử hình.
Đối với bà Trương Mỹ Lan.
Theo đại diện Viện Kiểm sát.
Trong thời gian vừa qua, các cơ quan tố tụng.
Đã điều tra truy tố.
Và xét xử nhiều vụ án tham nhũng.
Vụ án kinh tế trên cơ sở xử lý.
Không có vùng cấm để làm trong sạch.
Minh bạch nền kinh tế.
Trong vụ án này, bị cáo Trương Mỹ Lan.
Và các công ty trong hệ sinh thái.
Đã lợi dụng chính sách của nhà nước.
Về cơ cấu lại ngân hàng để cơ cấu.
Chi phối SCB. Sau khi hợp nhất.
Ba ngân hàng bị cáo này đã thâu tóm.
Và nắm 91,5% số cổ phần.
Là người thực tế có quyền lực.
Chỉ đạo SCB, Trương Mỹ Lan.
Đã sử dụng SCB là công cụ tài chính.
Để phục vụ cho lợi ích của mình.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã tuyển chọn bố trí.
Thân tín vào vị trí lãnh đạo chủ chốt.
Của SCB để nắm quyền điều hành.
Thành lập các đơn vị thuộc SCB.
Chỉ để cho vay, giải ngân theo yêu cầu.
Của Trương Mỹ Lan chỉ đạo thành lập.
Sử dụng các công ty ma thuê nhờ.
Các cá nhân để đứng tên hồ sơ vay.
Cổ phần, tài sản đảm bảo.
Tạo lập hồ sơ vay vốn khống.
Hợp thức việc rút tiền của SCB.
Câu kết với các đối tượng là chủ sở hữu.
Đại diện theo pháp luật.
Các công ty có liên quan để tạo lập khoản vay.
Cùng sử dụng chiếm đoạt tiền của SCB.
Bị cáo này còn thông đồng.
Câu kết với các công ty thẩm định giá.
Để cấp chứng thư nâng khống.
Giá trị tài sản đảm bảo, không hoàn thiện.
Thủ tục thế chấp, không đăng ký giao dịch đảm bảo.
Để hoán đổi tài sản bảo đảm.
Lập phương án rút tiền.
Cắt đứt dòng tiền sau khi giải ngân.
Bán nợ xấu, cấn trừ nợ.
Để giảm dư nợ tín dụng và tỷ lệ nợ xấu.
Mua chuộc cán bộ, lãnh đạo.
Tại các cơ quan chức năng để bưng bít.
Che giấu thông tin sai phạm.
Theo các đại diện viện kiểm sát.
Trong vụ án này, bị cáo Trương Mỹ Lan là người chủ mưu.
Cầm đầu, gây ra hậu quả đặc biệt lớn.
Là hơn 498.000 tỷ đồng.
Sau khi trừ đi.
Tài sản đảm bảo đã được công ty định giá.
Hoàng Quân định giá. Cụ thể trong giai đoạn.
từ ngày một tháng một năm hai nghìn mười tám
Đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống.
Hồ sơ cho vay giải ngân.

Là 1.066.608 tỷ đồng.
đến ngày mười bảy tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai
Còn 1.284 khoản vay.
Còn dư nợ là

Dư nợ gốc các khoản vay.
Của Trương Mỹ Lan chiếm 93%.
Tổng dư nợ gốc là
42 khoản vay.
Có dư nợ tại SCB.
Ngoài ra, Trương Mỹ Lan còn gặp gỡ bàn bạc.
Và chỉ đạo.
Võ Tấn Hoàng Văn đưa hối lộ.
Cho Đỗ Thị Nhàn 5,2 triệu đô la.
Tặng quà tiền cho các thành viên khác.
Trong đoàn thanh tra để che giấu.
Thực trạng yếu kém của SCB.
Để không đưa SCB vào kiểm soát đặc biệt.
Căn cứ vào hồ sơ vụ án.
Dữ liệu điện tử với lời khai.
Của các bị cáo khác có đủ căn cứ để xác định.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã phạm.
Và tội đưa hối lộ. Theo Viện Kiểm sát.
Tại tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan không.
Tỏ ra ăn năn hối lỗi, khai báo.
Quanh co, không thừa nhận hành vi phạm tội.
Do đó cần nghiêm trị đối với.
Bị cáo này, cần loại bỏ bị cáo ra.
Khỏi xã hội. Quá trình đề nghị mức án.
Đại diện Viện Kiểm sát xem xét mức độ.
Hành vi phạm tội, thái độ khai báo thành khẩn.
Ăn năn hối cải, việc tích cực.
Khắc phục thiệt hại của các bị cáo.
Đối với bị cáo Bùi Anh Dũng.
Nguyên là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng.
SCB Đinh Văn Thành, Võ Tấn Hoàng Văn.
Tạ Chiêu Trung đã giúp.
Sức tích cực cho Trương Mỹ Lan lập hồ sơ.
Vay vốn khống, rút tiền và chiếm đoạt tiền.
Của ngân hàng SCB gây hậu quả.
Thiệt hại đặc biệt lớn, do đó Viện Kiểm sát.
Đề nghị cần có mức hình phạt nghiêm trị.
Cách ly vĩnh viễn ra khỏi xã hội.
Bị cáo Trương Huệ Vân, cháu gái.
Của bà Trương Mỹ Lan, cơ quan công tố.
Đánh giá bị cáo đã giúp sức cho.
Bà Lan chiếm đoạt hơn 1.088 tỷ đồng.
Tại tòa, bị cáo ăn năn hối cải.
Thừa nhận hành vi phạm tội.
Bị cáo cũng đã tích cực nộp tiền.
Để khắc phục hậu quả thiệt hại.
Song hành vi của bị cáo gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.
Do đó, viện kiểm sát cho rằng.
Cần có mức án nghiêm khắc đối với bị cáo.
Hiện vụ án Vạn Thịnh Pháp.
Vẫn đang thu hút được rất nhiều sự quan tâm.
Chú ý đặc biệt từ phía dư luận.
Tất cả những thông tin mới nhất liên quan.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Trong những video tiếp theo. Còn bây giờ xin được kính chào tạm.
và hẹn gặp lại